Tờ The Hill của Mỹ đưa tin là Tổng thống Joe Biden đang chuẩn bị khởi động chiến dịch tái tranh cử cho cuộc bầu cử tổng thống tiếp theo vào năm 2024.
Báo trên cho hay là Tổng thống Biden và các cố vấn đang thảo luận chi tiết kế hoạch tranh cử trong tương lai và ông Biden có thể công khai ý định tranh cử một nhiệm kỳ nữa vào tuần tới, có thể là vào tháng 2.
Một thông báo chính thức hơn có thể được đưa ra vào tháng 4 tới.
Tháng 12 năm ngoái, thì Tổng thống Biden khẳng định là ông sẽ tái tranh cử trong cuộc bầu cử tổng thống vào năm 2024 nếu điều kiện sức khỏe cho phép.
Nếu tái đắc cử thì ông Biden sẽ 86 tuổi vào cuối nhiệm kỳ thứ hai.
Tỷ lệ ủng hộ ông Biden đã giảm mạnh trong những tháng gần đây, khiến một số thành viên của Đảng Dân Chủ đặt câu hỏi về khả năng Tổng thống Mỹ ra tranh cử nhiệm kỳ 4.